Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh vừa bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển số lượng lớn ma túy từ Lào về Việt Nam.
Đối tượng là Lê Anh Tuấn, quê tỉnh Thanh Hóa, bị bắt quả tang vào sáng ngày 1 tháng 11 tại quốc lộ 8A, đoạn qua xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1.000 viên hồng phiến và 100 g ketamin được cất giấu trong túi xách.
Tuấn khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một người ở Lào về tỉnh Thanh Hóa để lấy tiền công.
Mở văn phòng luật sư làm bình phong, Nguyễn Hữu Thạnh, chú tỉnh Quảng Nam còn giả danh cán bộ công an, ký hợp đồng đưa người ra nước ngoài để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện Thạnh đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ một giấy chứng minh công an nhân dân giả, hai con dấu giả, 10 bộ hồ sơ hợp đồng cùng nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Từ tháng 10 năm 2022 đến nay, Thạnh đã lừa khoảng 17 bị hại với tổng số tiền khoảng 10 tỷ đồng, đối tượng sử dụng để chơi tiền ảo, chơi game trên mạng.
Ngoài vụ án này, Thạnh cũng là đối tượng đang bị công an tp Hồ Chí Minh truy tìm cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt của 7 bị hại khoảng 3 tỷ đồng.
Ba đối tượng Trần Thành Phúc, Trần Tuy Phong và Phan Văn Tài cùng trú tại thành phố Trà Vinh vừa bị công an thành phố Trà Vinh khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Do thiếu tiền, ngày 15 tháng 10, Phúc và Long đã trộm cắp một chiếc xe máy tại xã Long Đức, sau đó đưa cho Tài đi cầm cố được 1 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Ngoài vụ việc này, các đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn thành phố Trà Vinh và huyện Châu Thành. Hiện lực lượng công an đã thu hồi được 3 chiếc xe mô tô.
Thực hiện cao điểm tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và vận tải hàng hóa bằng container cũng như xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang đã phát hiện hàng nghìn trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cụ thể, trong 3 tháng cao điểm từ ngày 15 tháng 8 đến nay, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện lập biên bản xử lý hơn 2.300 phương tiện vi phạm, trong đó có hơn 2.100 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, hơn 210 trường hợp chở hàng hóa quá khổ quá tải trọng, phạt tiền hơn 13,5 tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm ngoái, số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông bị xử lý tăng gần 1.600 trường hợp.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Trang sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Phúc Lý 2, phường Minh Khai, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Trương Văn Cường sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại số 12, ngách 23, ngõ 58 Trần Bình, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.